Chiếm 5% sản lượng toàn cầu, Việt Nam hiện đang là quốc gia sản xuất giày dép lớn thứ ba thế giới sau Trung Quốc và Ấn Độ.
Đồng thời giữ vị trí thứ hai thế giới về kim ngạch xuất khẩu mặt hàng này với tỷ trọng thị phần 7,3.
Hiện tại, các sản phẩm trong ngành da giày và túi xách của Việt Nam đã có mặt ở 50 nước trên thế giới.
Đặc biệt là các thị trường lớn như Hoa Kỳ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Tỷ USD kim ngạch xuất khẩu là kết quả ngành da giày đạt được trong năm 2015.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, với con số 16,2 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 10% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước trong năm 2019.
Da dày là mặt hàng xuất khẩu chủ lực đứng thứ ba sau dệt may và linh kiện điện tử.
Tuy nhiên cho tới nay, tỷ lệ nội địa hóa của ngành mới chỉ đạt ở mức trên dưới 50%.
Và những nguyên liệu quan trọng nhất thì hiện nay vẫn phải nhập khẩu.
Có thể nói sự thiếu đồng bộ trong cung ứng nguyên liệu.
Đang trở thành nút thắt của ngành da dày Việt Nam.
Khiến giá trị gia tăng của toàn ngành chưa tương xứng với năng lực sản xuất của doanh nghiệp trong nước.
Cũng như những lợi thế so sánh của Việt Nam trong lĩnh vực này.
Liệu nút thắt này có sớm được tháo gỡ?
Đó cũng chính là nội dung sẽ được chúng tôi phân tích và bình luận trong chương trình này.
Theo thống kê từ Tổng cục Hải quan, trong năm 2015.
Tổng kim ngạch xuất khẩu toàn ngành da giày túi xách đạt 16,2 tỷ USD.
Tăng 8% so với năm hai nghìn mười.
Nhưng thấp hơn 2% so với kế hoạch đã đề ra.
Với kết quả này, sản xuất của toàn ngành đang có dấu hiệu chững lại so với đà tăng trưởng những năm trước.
Đặc biệt là trong nửa cuối năm 2015.
Tốc độ phát triển của ngành da giày Việt Nam năm 2016 là có hạn chế hơn so với năm 2015.
Đúng là trước đây là chúng tôi một năm xuất khẩu trong ngành da giày khoảng trên 18 tỷ USD.
Thế và trong vừa rồi thì nó cũng có cái hạn chế, cái khó khăn.
Nhất là tình hình Đông Âu là nó có cái việc đặt hàng nó có giảm hơn.
Việc ký kết một số hiệp định thương mại tự do trong những năm qua đã cho thấy nỗ lực của chính phủ và các bộ ngành hữu quan.
Trong việc giúp các doanh nghiệp của Việt Nam tiếp cận với thị trường rộng lớn của thế giới.
Tuy vậy, sân chơi quốc tế cũng đang đặt ra hàng loạt những yêu cầu mới cho ngành da dày.
Nhất là yêu cầu về chất lượng hàng hóa, sức cạnh tranh trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Khả năng giải quyết tranh chấp thương mại, hỗ trợ thông tin thị trường thế giới.
Và phát triển thị trường trong nước.
Ngoài ra, còn một yêu cầu quan trọng là vấn đề quy tắc xuất xứ về nguyên phụ liệu.
Và đó cũng chính là điểm yếu của ngành da dày Việt Nam.
Giá trị gia tăng của ngành vẫn còn rất là thấp do cái nền sản xuất của chúng ta vẫn phụ thuộc vào gia công xuất khẩu.
Và một trong những cái nguyên nhân mà chúng ta chưa đạt được cái giá trị gia tăng cao.
Là chúng ta thiếu cái nguồn nguyên liệu tại chỗ để phục vụ cho sản xuất.
Theo thống kê từ thực tế.
Có đến 65 70% số doanh nghiệp sản xuất giày dép, túi xách ở trong nước.
Đang thực hiện theo phương thức sử dụng nguồn nguyên liệu thiết kế do khách hàng nước ngoài cung cấp.
Và gắn nhãn hiệu sản phẩm theo yêu cầu của khách hàng.
Chỉ khoảng 25 30% số doanh nghiệp còn lại sản xuất theo phương thức tự thiết kế sản phẩm.
Tự mua nguyên liệu và có nhãn hiệu riêng.
Đây là gian hàng của một nhà sản xuất giày lựa chọn phương thức tự thiết kế sản phẩm.
Tự mua nguyên liệu và phát triển nhãn hiệu riêng.
Mặc dù nói không với gia công xuất khẩu, toàn quyền quyết định về nguyên phụ liệu đầu vào.
Nhưng đại diện doanh nghiệp này cũng thừa nhận tỷ trọng nguyên phụ liệu nhập khẩu trong hàng hóa của họ vẫn còn rất lớn. Hiện tại thì những cái nguyên liệu, đặc biệt là form, hiện nay như là form giày ở trong nước thì chúng tôi chỉ đa số là có form nhựa, còn các form về nhôm thì chúng tôi phải nhập. Và những cái phần như là đế giày thì hiện nay thì đa số các đế giày ở trong nước là chúng tôi sử dụng bằng các đế cao su tự nhiên, còn đa số các thành phần nguyên liệu như là cao su nhân.
Tới nay, Việt Nam đã chủ động được nguyên liệu dày vải và một số dòng sản phẩm khác từ 30 đến 40%.
Tuy nhiên, vẫn có đến 70% doanh nghiệp phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nguyên liệu nhập từ nước ngoài.
Hàng năm, Việt Nam chi tới khoảng 300 triệu USD để nhập da giả và da thuộc.
Nhà máy thuộc da ở trong nước chưa đáp ứng được nổi 10% nhu cầu của các doanh nghiệp sản xuất trong ngành.
Thực tế sản xuất nhiều năm qua cho thấy.
Nguyên phụ liệu chiếm tỷ trọng lớn từ 70 đến 75% trong cơ cấu giá thành các sản phẩm giày dép.
Trong khi đó, tỷ lệ nội địa hóa sản phẩm của doanh nghiệp trong ngành hiện chỉ đạt 40 đến 50%.
Và vẫn phải nhập khẩu hầu hết các nguyên liệu quan trọng như da thuộc, da nhân tạo, vải mũ giày, nhựa PVC, sơn PU, vải, keo.
Và phụ thuộc vào chủ hàng từ nguồn nguyên phụ liệu cho đến mẫu mã, khả năng marketing.
Đó chính là nguyên nhân khiến cho giá trị gia tăng trong mỗi sản phẩm giày da, túi xách của chúng ta không cao.
Các doanh nghiệp sản xuất luôn ở trong thế bị động khi phải phụ thuộc vào nguồn cung ứng nguyên phụ liệu từ nước ngoài.
Một đôi giày như thế này có tới hàng chục chi tiết khác nhau như mũi, ra ngoài, ra trong, đế, lót.
Sử dụng rất nhiều loại nguyên phụ liệu như da, cao su, vải bạt, khuy kim loại, keo đặc trùng.
Tuy nhiên, ở những doanh nghiệp sản xuất da dày uy tín hàng đầu Việt Nam, các nguyên phụ liệu này chủ yếu nhập từ nước ngoài.
Thậm chí, nguyên liệu cơ bản nhất là da.
Hầu như tất cả các doanh nghiệp sản xuất giày xuất khẩu ở Việt Nam đều phải nhập ngoại.
Đây là gian hàng của một doanh nghiệp chuyên cung cấp nguyên phụ liệu cho các nhà máy da giày, túi xách ở Việt Nam.
Theo người đứng đầu doanh nghiệp này, rất khó để bán ra sản xuất tại Việt Nam cho các nhà máy sản xuất giày hay túi xách.
Chúng tôi cung cấp cho cũng rất là nhiều công ty lớn, chẳng hạn như những công ty lớn như công ty Dona, công ty Đông Hưng, công ty 32.
Công ty cổ phần 26, rất là nhiều công ty lớn.
Những cái công ty đó là khi người ta sản xuất giày xuất khẩu đi là người ta cần cái chất lượng.
Thì những cái da nhập khẩu nó mới có được những cái tiêu chí đó.
Cho nên là những công ty lớn nó đều lựa chọn cái da nhập khẩu.
Và cũng ngay tại gian hàng này, trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Lãnh đạo một công ty sản xuất giày cũng thừa nhận họ rất khó khăn trong việc tìm kiếm nguồn nguyên phụ liệu trong nước.
Dù điều đó có thể giúp họ rút ngắn thời gian giao hàng.
Và bảo đảm.
Tiến độ sản xuất. Thực ra thì nó do là cái chất lượng của các phụ liệu trong nước là chưa đảm bảo được chất lượng so với nước ngoài.
Thế cho nên là các doanh nghiệp chưa tự tin để dùng các sản phẩm mà.
Một điều nữa là người tiêu dùng ở Việt Nam thì cũng chưa yên tâm và ưng các cái sản phẩm phụ liệu của trong nước.
Cho nên là Việt Anh thì sản xuất giày da chất lượng cao.
Cho nên là phải nhập khẩu từ nước ngoài để có đáp ứng được cái thương hiệu.
Và cũng như là cho những đối tượng khách hàng khó tính.
La Rosa là một trong những nhà sản xuất da giày uy tín hàng đầu Việt Nam.
Sau 20 năm thành lập và phát triển, doanh nghiệp này đã xuất khẩu hàng triệu sản phẩm giày da.
Cặp da, ví và thắt lưng da tới các thị trường khó tính như EU và Mỹ.
Người đứng đầu doanh nghiệp này, doanh nhân Đinh Quang Bảo, nguyên Chủ tịch Hiệp hội Da giày Hà Nội.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, ông cho biết không chỉ các phụ liệu, linh kiện.
Mà ngay nguyên liệu chính là da thật. Các.
Xuất trong nước cũng còn rất yếu.

Ra được cái da đáp ứng theo yêu cầu, tức là chỉ là nghiên cứu thôi.
Chứ còn AI sản xuất là chưa có.
Thế còn các đơn vị nhỏ lẻ như là Thái Bình hay là Hà Nội.
Có những cái gia đình, có cái tổ sản xuất.
Thì ra hiện nay cái da nó chưa đảm bảo.
Chúng tôi thì tiếp xúc rất nhiều với anh em sản xuất ra.
Bởi vì tôi cũng rất là lâu năm trong nghề rồi.
Hai nữa là chúng tôi thành lập doanh nghiệp cũng đã 25 năm rồi.
Do đó điều đó là chúng tôi đều phải mày mò đến các cơ sở sản xuất ra.
Thì đúng là cái da chúng ta hiện nay là chưa đáp ứng được.
Nguyên liệu chính chưa đáp ứng được.
Phụ liệu, linh kiện ít chủng loại, mẫu mã không đặc biệt.
Chính điều này khiến cho các doanh nghiệp ngành da dày bị chậm trễ.
Trong việc đáp ứng những đơn hàng lớn.
Đòi hỏi cao về tiến độ và chất lượng từ nước ngoài.
Ngay vừa rồi chúng tôi tiếp một cái đoàn của Mexico đến đây.
Là cũng hơn chục doanh nghiệp.
Các sản phẩm của chúng tôi thì các anh rất thích.
Nhưng rất muốn là có các cái linh kiện.
Làm ngay được cái mác của người ta.
Và phục vụ được cái sản phẩm của người ta theo yêu cầu.
Thì đúng là cái đó là mình cũng làm được.
Nhưng phải lại đi đặt nước ngoài.
Nó mất rất nhiều thời gian.
Thế mà làm trong nước thì chúng ta lại chưa có.
Thế đây là một cái điều khó khăn của các doanh nghiệp.
Nó hạn chế cái sự phát triển.
Trước tình hình đó, Hiệp hội Da giày Việt Nam và nhiều doanh nghiệp.
Đã kiến nghị một số biện pháp hỗ trợ phát triển công nghiệp phụ trợ cho ngành này.
Trong đó, đáng chú ý có đề xuất thành lập những khu công nghiệp.
Mà ở đó tập trung các doanh nghiệp sản xuất da dày.
Và cả các doanh nghiệp sản xuất nguyên phụ liệu.
Trong nhiều cái hội nghị họp thì tôi cũng đã có cái đề nghị.
Đề nghị với nhà nước, tức là Chính phủ, Bộ Công Thương.
Làm sao chúng ta tạo ra một cái cụm công nghiệp.
Ở miền Bắc và một cái cụm công nghiệp ở miền Nam.
Để sản xuất ra các cái linh kiện, các cái phụ liệu.
Để phục vụ cho các doanh nghiệp phát triển.
Thì có thể là nhà nước hỗ trợ.
Là có thể là cho vay vốn.
Cái lãi suất nó rất thấp để cho các doanh nghiệp có thể sẵn sàng vào đầu tư.
Chứ không phải là nhà nước làm.
Thế rồi là vấn đề chúng ta có thể sản xuất ra cái đó.
Thì hiện nay là một cái nhu cầu trong nước nó rất lớn.
Ta cũng phải nhập ngoại nữa.
Chứ hiện nay bọn tôi là nhiều cái linh kiện.
Là bắt buộc vẫn phải đi nhập ngoại.
Mà cái nhập ngoại như vậy thì nó sẽ hạn chế, khó khăn.
Và cái giá thành nó trở thành cũng rất cao.
Mới đây, Bộ Công Thương cho biết đã phê duyệt điều chỉnh.
Quy hoạch phát triển ngành da dày Việt Nam.
Đến năm 2025, tầm.
nhìn đến hai nghìn ba mươi năm
Theo đó, Bộ đã điều chỉnh lại quy hoạch ngành da giày.
Tập trung vào việc hình thành một mạng lưới công nghiệp da dày.
Trên phạm vi cả nước.
Tạo cơ hội để các ngành công nghiệp hỗ trợ.
Và các ngành kinh tế, dịch vụ khác cùng phát triển.
Phân bố hợp lý hơn về năng lực sản xuất da dày.
Giữa các khu vực trong nước.
Tuy nhiên, trong khi đề xuất về những khu công nghiệp.
Ngành da mang tầm cỡ toàn miền.
Vẫn chỉ là đề xuất.
Thì những dự án nhỏ hơn rất nhiều.
Chỉ ở tầm cỡ làng nghề.
Vẫn còn đang gặp rất nhiều vướng mắc về thủ tục.
Và chưa thể đi vào hoạt động.
Làng Kiêu Kỵ, một làng nghề.
Có truyền thống sản xuất giày lâu đời.
Và tới nay vẫn còn rất nhiều hộ sản xuất giày.
Và các nguyên phụ liệu ngành da dày.
Từ năm hai nghìn.
Thành phố Hà Nội có chủ trương.
Thành lập một cụm công nghiệp rộng 16 hectare.
Để đáp ứng nhu cầu sản xuất.
Của các hộ trong làng.
Nhưng tới giờ, sau 15 năm.
Khu đất này vẫn chỉ có cỏ mọc um tùm.
Từ khi mà huyện và thành phố.
Có cái chủ trương xây dựng.
Sản xuất cụm làng nghề tập trung.
Để cho các hộ sản xuất.
Kinh doanh trong làng nghề.
Ra để sản xuất.
Và phát triển sản xuất.
Thì bà con cũng rất là.
Sau một thời gian rất dài.
Và có mong mỏi của bà con.
Thì đến năm 2015 thì.
Về khu cụm.
Sản xuất làng nghề.
Về cơ sở hạ tầng.
Thì đã xây dựng xong.
Một số bà con.
Trong làng nghề.
Cũng đã tham gia vào đấu thầu.
Thì từ năm 2000.
cuối năm hai nghìn mười năm
Thì cũng chưa có được.
Một hộ nào.
Để ra xây dựng.
Ở cụm sản xuất làng nghề cả.
Vì do vấn đề thủ tục.
Nó cũng rất là khó khăn.

mặc dù ngành công nghiệp

Mặc dù ngành công nghiệp da giày túi xách Việt Nam.
Có tổng giá trị xuất khẩu lớn.
Với mức tăng trưởng bình quân toàn ngành.
Là 9,7% một năm.
nhưng giá trị gia tăng rất thấp.
Nhất là đối với doanh nghiệp trong nước.
Hiện cả nước có hơn 800 doanh nghiệp.
Hoạt động trong ngành này.
Trong đó, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Chưa đến 25.
Nhưng lại chiếm hơn 80 kim ngạch xuất khẩu.
Đang có sự đuối sức của doanh nghiệp khối nội địa.
Mà nguyên nhân một phần là do chuỗi sản xuất.
Chưa hoàn chỉnh.
Mà yếu nhất, thiếu nhất là khâu sản xuất nguyên phụ liệu.
Thưa quý vị, theo mục tiêu của ngành da giày.
đến năm hai nghìn hai mươi
Việt Nam sẽ sản xuất khoảng 1.698 tỷ đôi giày dép.
ba trăm mười một triệu sản phẩm ba lô
Triệu tấn da cứng.
Ngành da giày sẽ thu hút khoảng hơn 1 triệu lao động.
Doanh thu xuất khẩu của ngành.
Đạt 24,5 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp luôn mong muốn.
Khi nút thắt về nguyên liệu, phụ liệu.
Được tháo gỡ thông qua sự điều chỉnh.
Quy hoạch và chiến lược phát triển.
Ngành da dày Việt Nam sẽ đạt được mục tiêu trên.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Doanh nghiệp.
Thời hội nhập của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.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
Trong các chương trình lần sau.